Tin từ Hà Tĩnh, lực lượng chức năng của tỉnh vừa triệt phá đấu tranh thành công chuyên án ma túy bắt giữ.
Bắt quả tang 6 đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể vào hồi 10 giờ ngày 6 tháng 5 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thuộc xã Sơn Kim, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt quả tang 6 đối tượng mang quốc tịch Lào gồm 3 nam 3 nữ.
Đang vận chuyển trái phép 121 kg ma túy tổng hợp từ Lào vào Việt Nam trên xe ô tô mang biển kiểm soát của Lào.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn về người và vũ khí trang bị.
Hiện Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã chỉ đạo các đơn vị phối hợp với lực lượng chức năng khởi tố vụ án.
Mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tống đạt các quyết định thay đổi quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Giàu, sinh năm 2006.
Về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Võ Lê Quốc Ý, Nguyễn Hoàng Minh Quân, Bùi Văn Hiếu và Nguyễn Quốc Hiếu Kiên cùng về tội giết người.
Các bị can cùng chú ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Trong quá trình điều tra xác định do có mâu thuẫn từ trước với Phạm Thanh Sang vào khoảng 0 giờ 30 phút.
Ngày 6 tháng 7 năm 2023, Phạm Trường Duy.
Rủ theo Giàu, Ý, Kiên, Quân, Hiếu, Dương, Thái Khanh, Lê Trí Kiệt và một số thanh niên khác.
Đi chém Sang và cả nhóm đã đồng ý.
Sau khi bàn bạc, nhóm của Duy điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí để tìm Sang.
Khi đến khu vực nhà Sang thì gặp Trần Văn Dưỡng Em và Nguyễn Quốc Bảo.
Nhóm của Duy nghĩ là nhóm của Sang nên đã cùng nhau rượt đuổi và xông đến đâm chém nhiều nhát vào người của Bảo.
Gây thương tích 69%.
Và vào người dương em là gây thương tích 29%.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng, khởi tố 8 bị can.
Quá trình điều tra xét thấy hành vi của các bị can có dấu hiệu đồng phạm của tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án.
Và thay đổi quyết định khởi tố bị can từ tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Sang tội giết người và gây dối trật tự công cộng, đồng thời ra lệnh bắt tạm giam đối với Dầu.
Ý, Quân, Hiếu và Kiên.
Riêng Duy Kiệt bị bắt giam trước đó, còn Khanh bị tạm giam trong một vụ án khác.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử bị cáo Trần Hoàng Đông.
Sinh năm 1994, trú ở huyện Bình Tân về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2023, bị cáo Đông đã mua.
Một khẩu súng và 4 viên đạn là loại súng rulo có ổ quay với giá là 4 triệu 500 nghìn đồng.
Trên mạng xã hội Facebook.
Sau khi mua xong, Đông mang theo súng đạn ra ruộng bắn chỉ thiên thử một phát thì súng nổ.
Sau đó bị cáo đã mang súng cùng với ba viên đạn còn lại về nhà cất giấu.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 8 năm 2023, một nhóm thanh niên 4 người.
Mang theo kiếm tự chế, dao tự chế đến nhà của bị cáo Đông để tìm bạn gái Đông đòi nợ.
Đông đã dùng súng bắn ba phát chỉ thiên.
Thấy vậy cả nhóm thanh niên hoảng sợ bỏ ra về.
Đến ngày 12 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân.
Mời Đông lên làm việc thì Đông đã giao nộp khẩu súng trên.
Kết quả giám định của phân viện kỹ thuật hình sự tại tp hcm, khẩu súng của bị cáo Đông sử dụng.
Là loại vũ khí thuộc nhóm vũ khí quân dụng.
Xét thấy hành vi của bị cáo Đông là nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến chính sách quản lý.
Của nhà nước về vũ khí quân dụng nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Hoàng Đông 5 năm tù giam.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1998 ở phường Khai Quang.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, công an thành phố Vĩnh Yên.
Đã tiếp nhận đơn trình báo của chị Phùng Thị Hồng Nhung về việc vào tối ngày 27 tháng 4.
Chị Nhung đang điều khiển xe máy thì đã bị một nam thanh niên đi xe Honda Blade cùng chiều.
Vượt lên áp sát giật chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone 11 màu tím trị giá khoảng 5 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Sau 5 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, công an thành phố Vĩnh Yên đã làm rõ đối tượng thực hiện hành vi cướp giật là Nguyễn Văn Tú.
Tại cơ quan công an, Tú khai nhận.
Ngoài vụ trộm cắp trên, trước đó vào ngày 21 tháng 4 tại phường Liên Bảo, Tú đã thực hiện vụ cướp giật chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max màu vàng của người đi đường.
Hiện công an thành phố Vĩnh Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Lâm Văn Xeo, sinh năm 1998, trú ở huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 3 năm 2019, công ty cổ phần dịch vụ giao hàng tại thành phố Phú Quốc có ký hợp đồng dịch vụ với Lâm Văn Seo với công việc là nhận hàng, vận chuyển hàng từ các kho khác về phân chia cho nhân viên giao hàng để đi giao cho khách, đồng thời cập nhật chuyến đi giao hàng, lấy hàng trả hàng.
Thu tiền từ nhân viên giao nhận, sau đó nộp về cho công ty và cập nhật lên hệ thống phần mềm của công ty.
Cho đến ngày 4 tháng 2 năm 2023, Lâm Văn Xeo sau khi thu tiền hàng từ các nhân viên giao hàng của công ty với số tiền là trên 609 triệu đồng bằng hình thức chuyển vào tài khoản của Xeo và tiền mặt.
Sau đó Xeo đã lấy hết số tiền này mang đi nộp vào tài khoản cá nhân của Xeo rồi tự nghỉ việc và chiếm đoạt luôn số tiền tiêu xài cá nhân.
Do nhiều lần công ty yêu cầu Seo trả lại tiền.
Nhưng bị can không thực hiện nên đã làm đơn trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Tám đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc mỗi ngày gần 500 triệu đồng đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo đó, sau một thời gian trinh sát nắm tình hình, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 10 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Ngay sau đó 18 đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Thị Kim Loan, 50 tuổi, trú tại phường Thanh Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ 20 chiếc điện thoại di động, gần 100 triệu đồng cùng nhiều tài liệu tang vật có liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu.
Tháng 3 năm 2024 cho đến nay, mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Đây là đường dây số đề hoạt động rất tinh vi, các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp mà sử dụng ứng dụng Telegram để chuyển và nhận phơi đề.
Đến cuối ngày sẽ căn cứ vào kết quả sổ số của các đài miền Trung, miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc và tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Minh Lợi, sinh năm 1983, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S về hành vi nhận hối lộ. Các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai phê chuẩn. Cơ quan công an xác định ông Trần Công Lợi có liên quan đến sai phạm trong công tác nghiệm thu cải tạo xe tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Đồng Nai 6001S. Ngay sau khi công bố các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh tổ chức thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc của bị can Trần Minh Lợi. Liên quan đến vụ án này, trước đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Dương Việt Hồng, giám đốc, Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên thuộc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa, Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai chi nhánh Long Khánh 6002S và Lê Văn Hòa, Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí ô tô Thuận Khánh về hành vi nhận hối lộ. Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục mở rộng điều tra, củng cố chứng cứ, cá thể hóa hành vi sai phạm của các cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật. Sau một tuần nghị án vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Trương Tấn Hưng, sinh năm 2002, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang 18 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Trần Văn Côi, 57 tuổi, thường trú ở thành phố Phú Quốc.
Và điều đáng nói là từ trước đó, giữa nạn nhân và bị cáo không có mâu thuẫn gì với nhau.
Theo cáo trạng vào tối ngày 26 tháng 2 năm 2023, sau khi nhậu xong, Hưng đến khu vực tổ 2 ấp.
Chuồng Vích, xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc thì thấy nhiều người đang chơi bầu cua có ghé lại vào xem.
Nghe thấy có người nhắc nhở Hưng nhậu say thì về ngủ, Hưng tức giận chạy qua phía nhà đối diện lấy cây kéo quay lại.
Mọi người đứng lên bỏ chạy, Hưng cầm kéo đuổi theo nhưng không đánh được ai.
Lúc này Hưng nhìn thấy ông Trần Văn Côi đang đứng ở gần nơi chơi bầu cua nên đã đến bất ngờ dùng kéo đâm hai nhát vào người làm ông Côi tử vong.
Sau khi gây án, Hưng vứt bỏ cây kéo và lên xe chạy đi.
Sau đó đã đến công an xã Gành Dầu để đầu thú.
Công an xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây.
Tuần tra kiểm soát tuyến biên giới đã phát hiện bắt giữ một đối tượng có quyết định truy tìm của Công an quận 5 tp Hcm.
Đối tượng bị bắt giữ có tên Ngô Hùng Mạnh, sinh năm 1985, ngụ tại phường 9, quận Tân Bình, tp hcm.
Và đây là đối tượng có liên quan đến vụ cướp xảy ra vào ngày 28 tháng 4 tại quận 5 tp hcm.
Công an quận 5 tp hcm đã điều tra truy xét và thông báo truy tìm đối tượng này.
Bước đầu Ngô Hùng Mạnh khai nhận hành vi phạm tội của mình cùng một đối tượng khác.
Biết công an đang truy bắt, Mạnh đã đến khu vực biên giới thuộc địa bàn xã Mỹ Quý Tây để trốn sang Campuchia.
Thì đã bị công an xã và bộ đội biên phòng bắt giữ.
Cơ quan chức năng huyện Đức Huệ đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng cho công an quận 5 tp Hcm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm qua, một vụ sạt lở đất đã khiến cho 18 công nhân đang thi công dự án đường dây 500 kV mạch 3 đoạn qua Hà Tĩnh đã bị vùi lấp.
Trong đó có 3 công nhân bị tử vong.
Theo đó, vào khoảng 14 h 30 phút trên khu vực dãy núi Hoàng Sơn, phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xuất hiện mưa rất to dẫn đến sạt lở đất.
Lúc này các công nhân đang thi công tại vị trí móng cột số 28 thuộc dự án đường dây 500 kV mạch 3, đoạn Quảng Trạch Quỳnh Lưu khiến 18 công nhân bị vùi lấp.
Trong đó có 3 công nhân đã bị tử vong, 4 công nhân bị thương và 11 công nhân đã được giải cứu ra khỏi hiện trường.
Đơn vị thi công đoạn này là công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp điện 4.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trời mưa to liên tục khiến nước khe suối chảy mạnh đã cuốn theo đất đá gây sạt lở đất nghiêm trọng.
Sau khi nắm bắt được thông tin, tỉnh Hà Tĩnh đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an vào hiện trường để hỗ trợ và đưa thi thể các công nhân ra khỏi hiện trường của vụ sạt lở.
Dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối có chiều dài khoảng 519 km với tổng mức đầu tư khoảng 22.000 tỷ đồng.
Phần đầu đến ngày 30 tháng 6 sẽ tiến hành nghiệm thu, đóng điện.
Trong những ngày này, các công nhân đang dồn lực tăng ca tăng kíp để đẩy nhanh tiến độ.
Chính quyền tỉnh Hà Tĩnh cũng đã có mặt kịp thời để động viên, thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Còn tại Quảng Bình, trong lúc đang đánh cá trên biển do lốc xoáy, sóng to đã làm 4 tàu cá tại Quảng Bình gặp tai nạn.
Trong đó có 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc và hiện nay 11 ngư dân vẫn còn đang mất tích.
Công tác tìm kiếm cứu nạn các ngư dân mất tích đang được triển khai rất khẩn trương.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã thành lập ban chỉ huy.
Tiền phương để chỉ đạo các cơ quan đơn vị kiểm tra xác minh thông tin các tàu bị nạn.
Kịp thời báo cáo đề xuất Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân đang mất tích.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 5 cho đến sáng ngày 3 tháng 5, trong lúc đánh cá trên biển.
Tàu cá với 24 ngư dân ở Quảng Bình đã gặp tai nạn do rông lốc.
Trong đó 3 tàu bị chìm, một tàu mất liên lạc.
Đến ngày 6 tháng 5, lực lượng chức năng và ngư dân đã tổ chức tìm kiếm, cứu vớt 13 người.
Trong đó có 6 người đã vào bờ, 6 người khác đang trên các tàu ngư dân và một người đã tử vong.
Theo thông tin mới nhất, đã có một ngư dân tìm thấy sau 3 ngày lênh đênh trên biển.
Hiện các lực lượng đang tích cực khẩn trương tìm kiếm.